các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chủ nhân của số biển kiểm soát giả này là Khương Sĩ Trường, sinh năm 1995, chú huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đấu tranh khai thác tại chỗ, Trường khai nhận tất cả biển kiểm soát này đều là giả và được Trường đặt để bán cho những người có nhu cầu.
Ngoài biển kiểm soát xe máy, ô tô, lực lượng chức năng còn phát hiện có cả biển kiểm soát giả của xe máy điện.
Trong tổng số hơn 30 biển kiểm soát giả, nhiều biển kiểm soát được Khương Sĩ Trường dán bằng giấy phản quang và được đóng biển ở nhiều tỉnh thành khác nhau.
Theo số liệu thống kê từ Công an thành phố Hà Nội, chỉ trong năm 2015, lực lượng chức năng đã phát hiện xử lý 160 trường hợp xe máy và 7 trường hợp xe ô tô sử dụng biển kiểm soát giả lưu thông trên đường.